Sau 5 ngày làm việc, học tập nghiêm túc, tích cực, hiệu quả, ngày hôm nay tại Hà Nội.
Lớp bồi dưỡng cập nhật kiến thức dành cho các đồng chí Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã bế giảng.
Hoàn thành toàn bộ chương trình đã đề ra.
Tới dự lễ bế giảng có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Đại diện lãnh đạo các ban của Đảng và Văn phòng Trung ương Đảng cùng 94 đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng khóa 12.
Tổng kết lớp bồi dưỡng, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương đánh giá lớp bồi dưỡng cập nhật kiến thức dành cho các đồng chí Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Đã đạt được mục tiêu theo kế hoạch đề ra và có hiệu quả.
Trong thời gian 5 ngày lên lớp từ 14 đến ngày 18 tháng 8.
Học viên đã nghiên cứu, trao đổi và thảo luận 9 chuyên đề có tính chất trọng tâm, cốt lõi, có tính thời sự cao.
Bám sát ba đột phá chiến lược và 6 nhiệm vụ trọng tâm theo tinh thần nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Và các nghị quyết trung ương từ đầu khóa đến nay, bao quát các lĩnh vực về phát triển kinh tế, xã hội.
Giúp học viên nhận thức rõ ràng, đầy đủ hơn các vấn đề về lý luận và thực tiễn quan trọng.
Đang đặt ra đối với sự phát triển của đất nước, đồng thời gợi mở những phương pháp tiếp cận.
Có tính khoa học đối với nhiều vấn đề mới nảy sinh.
Phát biểu tại lễ bế giảng, thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư, đồng chí Trần Quốc Vượng chúc mừng thành tích học tập.
Của 94 đồng chí học viên tại lớp học quan trọng này.
Đồng chí nhấn mạnh việc tổ chức lớp bồi dưỡng, cập nhật kiến thức dành cho các đồng chí Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương khóa 12.
Thể hiện sự quan tâm đặc biệt của Bộ Chính trị, Ban Bí thư trong việc cập nhật, bồi dưỡng, nâng cao kiến thức.
Cho các đồng chí Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương.
Bộ chủ chốt trực tiếp lãnh đạo, chỉ đạo triển khai thực hiện các chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước.
Ở các ngành, đơn vị địa phương.
Từ mô hình, cách thức tổ chức lớp học này là kinh nghiệm để tiếp tục tổ chức cập nhật kiến thức cho đội ngũ cán bộ ở các địa phương, đơn vị.
Kết quả của lớp bồi dưỡng đã khẳng định đào tạo, bồi dưỡng và huấn luyện cán bộ là một nhiệm vụ rất quan trọng.
Phải được tiến hành thường xuyên, nền nếp, có hệ thống.